Sơn, Hiệu trưởng Trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Kính chào quý vị khán giả. Và tiến sĩ Nguyễn Quân, Chủ tịch mạng lưới cựu sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ. Xin chào quý vị khán giả. Trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Và trước tiên, khi bắt đầu chương trình, thay mặt cho những người thực hiện, xin được chúc mừng Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn và Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã có vinh dự lọt vào top 1.000 các trường đại học tốt nhất trên thế giới.
Vâng, xin cảm ơn và chúng tôi cũng rất là vui mừng với cái kết quả của trường cũng như là của ngành.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn, sức mạnh của trường đại học gắn liền với nghiên cứu.
Tuy nhiên, muốn phát triển thì các trường phải chú ý đến tiềm lực, nguồn lực và cả động lực nữa.
Vậy ông có thể chia sẻ kinh nghiệm là trường đã triển khai các hoạt động này như thế nào để đạt được thành tích vừa rồi?
Chúng tôi phải xây dựng một cái chiến lược dài hơi. Chiến lược đó là chiến lược 2007, 2025 và tầm nhìn đến 2030.
Trong đó tiềm lực là về cơ sở vật chất và con người. Làm sao nào để có những con người giỏi, có những giảng viên giỏi, nhà khoa học có năng lực.
Thứ hai là về cơ sở vật chất, phải có cơ sở vật chất hiện đại, các phòng thí nghiệm.
Theo những cái hướng chuyên môn sâu thì mới nghiên cứu được.
Thứ hai là về nguồn lực, làm thế nào để phát huy được tất cả đội ngũ cán bộ có thể làm sao mà khai thác được những nguồn lực từ bên ngoài.
Từ ngân sách nhà nước, từ hợp tác với doanh nghiệp, từ hợp tác quốc tế để có dành những nguồn lực cho nghiên cứu.
Và thứ ba là về động lực.
Thực sự là khi chúng ta có nguồn lực rồi, có cái cơ sở vật chất, có tiềm lực về con người.
Nhưng phải xây dựng một cái môi trường về chính sách, cái cơ chế đãi ngộ ưu đãi như thế nào để thực sự là các nhà nghiên cứu, các nhà khoa học có cái môi trường có động lực để nghiên cứu.
Đó là cái mà chúng ta đã triển khai trong những năm qua.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, tiến sĩ đã từng công tác tại Đại học Bách khoa Hà Nội trước khi làm công tác quản lý nghiên cứu khoa học.
Thì tiến sĩ đánh giá như thế nào về vai trò của nghiên cứu khoa học trong các trường đại học tại Việt Nam ạ?
Có thể nói là tất cả các trường đại học trên thế giới.
Thì đào tạo và nghiên cứu là hai cái hoạt động mà đã được quy định ở các cái bộ luật.
Ở Việt Nam chúng ta thì luật giáo dục đại học cũng đã có quy định như thế.
Tức là các trường đại học thì hai chức năng chính của nó là đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Có thể nói là các trường đại học trên thế giới đều là cái nơi để sản sinh ra những cái bằng sáng chế, những cái công bố quốc tế.
Đồng thời là nó cũng là nơi sản sinh ra các cái doanh nghiệp khởi nguồn và khởi nghiệp.
Tạo cái động lực cho một nền kinh tế phát triển.
Và vì thế mà ở Việt Nam chúng ta thì hai chức năng này cũng đã được giao cho các trường đại học.
Và thông qua hoạt động nghiên cứu thì các giảng viên có thể tự nâng cao trình độ của mình.
Đồng thời là nó bổ sung cho cái chương trình đào tạo.
Cũng như là họ sẽ tiến hành các cái hoạt động khoa học trong trường để đào tạo sau đại học.
Đồng thời là cái hoạt động khoa học nó cũng tạo cái nguồn thu cho các trường đại học.
Để họ có thể tự chủ bên cạnh sự hỗ trợ tối đa từ nhà nước.
Và chính vì thế mà tôi cho là vai trò của nghiên cứu trong các trường đại học nó vô cùng quan trọng.
Và trường nào không làm tốt việc này chắc chắn là sẽ không phát triển được.
Thưa quý vị, rõ ràng là hoạt động nghiên cứu khoa học có vai trò rất quan trọng trong các trường đại học.
Tuy nhiên, thời gian qua, hoạt động này luôn bị đánh giá thấp cả về tầm vóc lẫn tính hiệu quả của các đề tài nghiên cứu khoa học.
Trước khi tiếp tục phần trao đổi, xin mời quý vị khán giả cùng hai vị khách mời theo dõi những thông tin sau của chúng tôi.
Những năm qua, hoạt động nghiên cứu khoa học tại các trường đại học Việt Nam đã có những đóng góp đáng kể vào thành tích chung của nhà trường.
Như hệ thống giáo trình, đề cương bài giảng, tài liệu tham khảo khá đầy đủ và có chất lượng tốt phục vụ công tác giáo dục đào tạo.
Không chỉ phục vụ công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học trong nhà trường còn đáp ứng nhu cầu mà xã hội và nền kinh tế đòi hỏi.
Như chế tạo các sản phẩm có chất lượng, chế tạo máy móc công cụ để phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên, cũng phải nhìn nhận thẳng thắn rằng phần lớn hoạt động của các trường đại học ở Việt Nam chỉ mới chú trọng công tác đào tạo, giảng dạy.
Còn hoạt động nghiên cứu khoa học chưa được quan tâm đẩy mạnh.
Theo thống kê, số bài báo đăng trên các tạp chí chuyên ngành trong nước hoặc các công trình được công bố ở các cấp độ khác nhau trên đầu giảng viên đại học cho thấy.
Có rất nhiều giảng viên đại học có học vị tiến sĩ, phó giáo sư hoặc tham gia giảng dạy rất lâu năm.
Nhưng hầu như không có được nhiều công trình nghiên cứu tương xứng hoặc chưa thực hiện được một công trình nào.
Hiện nay, cả nước có khoảng 700 trường đại học, học viện, cao đẳng với tổng số giảng viên là 74.991 người.
Số lượng giảng viên và chức danh khoa học năm 2017, 2018 so với năm 2016, 2017 được tăng lên đáng kể.
Nhưng số bài báo của các trường được công nhận quốc tế, có bài báo ISI, Scopus thì lại rất khiêm tốn.
Mặc dù thống kê chưa đầy đủ, nhưng đó là thực trạng nghiên cứu khoa học tại nhiều trường đại học tại nước ta hiện nay.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn.
Theo Phó Giáo sư thì những nguyên nhân nào dẫn đến tồn tại này? Thì chúng ta thấy hầu hết các trường đại học thì còn chưa tập trung được nhiều vào nghiên cứu. Tôi cho rằng là tất cả các giảng viên, các nhà khoa học đều rất mong muốn.
phó giáo sư tiến sĩ hoàng minh sơn phó giáo sư tiến sĩ hoàng minh sơn phó giáo sư tiến sĩ hoàng minh sơn
Thứ hai là trong cái điều kiện hiện nay các giảng viên phải giảng dạy rất là nhiều, bởi vì các trường đại học, đặc biệt là khi tự chủ thì phải chi từ những nguồn học phí là chính. Và vì vậy mà cái áp lực về giảng dạy cũng rất là lớn. Và như vậy là các nhà khoa học, các giảng viên không còn thời gian để tham gia nghiên cứu.
Tiếp nữa cuối cùng là kinh phí.
Cái việc mà chúng ta chưa có đầu tư nhiều kinh phí từ nhà nước, từ doanh nghiệp.
Thì rõ ràng cái điều kiện nghiên cứu chắc hẳn cũng sẽ không thể được như mong muốn.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân, một trong những nguyên nhân mà Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Minh Sơn vừa mới nói.
Thì vấn đề then chốt nhất vẫn là kinh phí.
Và chúng tôi được biết là hàng năm tổng chi ngân sách nhà nước dành cho khoa học là 2%.
Tức là tương đương với 0,5% GDP.
Con số này tuy không cao nhưng mà vẫn còn cao hơn so với nhiều nước trong khu vực.
Vậy thì tại sao kinh phí dành cho nghiên cứu khoa học trong các trường đại học lại thấp như vậy?
Có thể nói là cái tỷ lệ mà 2% tổng chi ngân sách nhà nước.
Thì nó là một tỷ lệ khá cao, kể cả so với các nước phát triển.
Nhưng đấy là con số tương đối.
Vì GDP của Việt Nam còn đang ở mức rất thấp.
Chúng ta mới vượt qua cái ngưỡng của một nước mà có thu nhập trung bình thấp.
Cho nên là con số tuyệt đối của cái kinh phí của ngân sách nhà nước dành cho khoa học công nghệ.
Thì nó lại rất nhỏ so với cái nhu cầu.
Và thấp hơn rất nhiều so với các nước trong khu vực.
Đặc biệt là những nước phát triển mà có GDP rất là cao.
Và vì thế mà chúng ta có thể thấy là.
Trong nhiều năm qua thì cái kinh phí dành cho hoạt động R&D.
Tức là nghiên cứu và phát triển.
Thì nó rất là khó khăn.
Bởi vì ngay cả trong 2% tổng chi ngân sách nhà nước.
Thì cũng chỉ có khoảng 10 đến 15% của cái tổng kinh phí đó.
Là dành cho hoạt động R&D thôi.
còn phần lớn
Còn phần lớn.
còn phần lớn là dành cho chi thường xuyên
Cũng như là đầu tư cơ sở vật chất cho các tổ chức khoa học công nghệ.
Thêm nữa là Việt Nam chúng ta chưa huy động được nguồn đầu tư của xã hội.
Mà chủ yếu là từ doanh nghiệp cho phát triển khoa học công nghệ.
Vì thế mà chủ yếu từ trước nay chúng ta dựa vào ngân sách nhà nước.
Và ngân sách nhà nước thì rất khó khăn.
Chúng ta có hơn 2.000 tổ chức khoa học công nghệ.
Cả của nhà nước và tư nhân.
Chúng ta có khoảng 700 trường đại học và cao đẳng.
Tất cả họ đều có cái nhu cầu nghiên cứu.
Thế nhưng nguồn kinh phí từ ngân sách nhà nước thì còn rất là hạn chế.
Và chúng ta vẫn có quan niệm là ngân sách nhà nước thì cần phải dàn trải.
Để cho tất cả các viện các trường đều có đề tài nghiên cứu.
Rồi cũng có cái nguồn để hỗ trợ cho những hoạt động đào tạo.
Hoặc là nghiên cứu của các viện trường.
Thứ hai nữa là các địa phương rồi các bộ ngành thì cũng có xu hướng.
Là cũng khi mà được phân bổ ngân sách cho động nghiên cứu.
Thì cũng muốn là chia cho các cái đơn vị trực thuộc.
Của mình để có thể là hỗ trợ họ trong các hoạt động.
Mà chưa nghĩ đến là chúng ta phải quản lý.
Cái hoạt động khoa học công nghệ có một cái hiệu quả cao.
Thông qua việc là chúng ta phải quản bằng được.
Cái sản phẩm đầu ra của hoạt động nghiên cứu.
Đó là ví dụ như là bằng sáng chế.
Đó là công nghệ mới hay là những cái công bố quốc tế.
Và vì thế mà trong nhiều năm qua thì cái hoạt động.
Về nghiên cứu ở các viện, các trường của chúng ta.
Nó cũng tương đối phẳng lặng.
Và nó không có những cái đột phá.
chúng ta thấy là việc quản lý
Việc phân bổ kinh phí cho hoạt động khoa học công nghệ.
Ở các trường đại học thì vẫn còn có những bất cập.
Khi mà phần lớn dựa vào cái số tiền cấp ban đầu.
Chứ chưa theo nguyên tắc gắn trên sản phẩm đầu ra.
Và chưa phân bố theo số lượng cán bộ nghiên cứu.
Và các trường thì sống bằng kinh phí.
Cấp từ ngân sách nhà nước.
Và học phí chứ cũng không hẳn là sống bằng kinh phí.
từ nguồn nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ
vậy thì điều này ảnh hưởng thế nào
hoạt động nghiên cứu trong các trường đại học
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn.
Chúng ta thấy là các trường đại học hiện nay.
Với cái số lượng giảng viên có trình độ tiến sĩ.
Hay là số tiến sĩ.
Chiếm khoảng 2/3 số tiến sĩ của cả nước.
Nhưng mà thực sự thì các trường đại học.
Nhận được một số kinh phí cho nghiên cứu.
Chắc là ở một cái tỷ lệ thấp hơn nhiều.
So với cái tỷ lệ về giảng viên trình độ tiến sĩ như vậy.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Cần một cái cơ chế.
Phân bổ ngân sách.
Theo năng lực và theo cái kết quả đầu ra.
Mà nên có một cái cơ chế tập trung.
Chứ không dàn trải.
Hay là phân tán theo nhiều bộ ngành.
Và theo nhiều địa phương.
Bởi vì chúng ta biết là khi mà đẩy về các bộ ngành.
Thì thường là có xu hướng lại phân bổ lại.
Xuống theo các đơn vị trực thuộc.
Mà các đơn vị ở ngoài.
Bộ ngành đó rất là khó có được.
Cũng như là phân về các địa phương cũng vậy.
Nếu chúng ta có một cái ngân sách mà đầu tư tập trung vào.
Giống như quỹ Navostem.
Với một cái cơ chế cạnh tranh hết sức lành mạnh.
Dựa trên năng lực và dựa trên cam kết đầu ra.
Thì tôi tin rằng là các trường đại học sẽ.
Tăng được cái nguồn ngân sách.
Từ chính từ nhà nước để đầu tư vào nghiên cứu.
Và thứ hai nữa.
Là gắn với đào tạo sau đại học.
Bởi vì chúng ta nghiên cứu không phải chỉ ra công trình bài báo.
Và còn đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Bên cạnh đó là còn giúp.
Đào tạo nhân lực trình độ cao.
Gắn với đào tạo sau đại học, đào tạo tiến sĩ.
Và đào tạo những nhà nghiên cứu về sau này.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân.
Có một thực tế là ngân sách khoa học công nghệ đầu tư.
Cho ngành giáo dục trong những năm qua không nhiều.
Khi mà số lượng các nhà khoa học trong ngành này ngày càng tăng.
Số lượng các sản phẩm khoa học công nghệ của các trường đại học.
Đóng góp cho tiềm lực khoa học công nghệ quốc gia.
Là rất lớn.
Để bắt kịp các nước trong khu vực về giáo dục đại học.
Thì chắc chắn là chúng ta phải thay đổi.
Thay đổi một cách cơ bản thực trạng đầu tư cho khoa học.
Theo tiến sĩ thì công việc này nên bắt đầu từ đâu và như thế nào ạ?
Có lẽ là chúng ta phải bắt đầu từ việc là.
Phải có nguồn đầu tư đủ lớn.
Cho hoạt động khoa học của các trường đại học.
Và như tôi có nói thì ngân sách nhà nước.
Thì ngày càng khó khăn.
Và chúng ta phải có những chính sách để huy động.
Của doanh nghiệp và của xã hội cho khoa học công nghệ.
Có thể nói là.
Các cái quỹ phát triển khoa học công nghệ.
Của nhà nước.
Cũng như là bây giờ bắt đầu có rất nhiều quỹ phát triển công nghệ.
Của các doanh nghiệp.
Nó tạo ra một cái nguồn tài chính.
Rất là dồi dào.
Cho hoạt động khoa học.
Chúng tôi thấy rằng là cái giải pháp quan trọng nhất.
Bên cạnh cái tăng cái kinh phí.
Đó là tăng quyền tự chủ.
Cho các trường đại học.
Tăng quyền tự chủ trong cái việc chi tiêu.
Trong việc quyết định thực hiện cái đề tài.
Trong cái việc giao cái kinh phí.
Ví dụ của nhà nước này giao kinh phí theo gói.
Chứ không phải theo từng đề tài cụ thể.
Và các trường cam kết với một gói kinh phí đó.
Các trường sẽ cam kết về kết quả đầu ra.
Về đào tạo nghiên cứu sinh, về.
Về số bài báo.
Về chuyển giao trí thức, vân vân.
Thứ hai là tự chủ trong cái việc.
Chi đúng mục tiêu chứ không phải.
Chi theo từng nội dung.
Theo cái cơ chế ngân sách hiện nay của chúng ta.
Thứ hai là tự chủ trong cái việc là hợp tác với doanh nghiệp.
Chẳng hạn như là.
Chúng tôi có rất nhiều.
Các doanh nghiệp, các tập đoàn lớn muốn.
Cùng hợp tác.
Đầu tư để cho nghiên cứu.
Họ muốn xây một tòa nhà, họ muốn mang trang thiết bị vào.
nhưng mà chúng ta cũng chưa có những hướng dẫn
Rất là cụ thể.
Dẫn tới những cái quy trình mà để xin thủ tục.
Để có thể có được tài trợ.
Doanh nghiệp mà cũng hợp tác để đầu tư.
Trong nghiên cứu rất mất thời gian.
Và làm nản lòng cả trường cũng như là doanh nghiệp.
Chúng ta cần một cơ chế thông thoáng hơn rất nhiều.
Để các trường tự chủ, giành quyền tự chủ hơn.
Trong cái việc hợp tác với doanh nghiệp.
Để có thể dễ dàng để.
Thu hút được cái nguồn lực rất lớn của doanh nghiệp.
Vào các trường đại học hiện nay.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng phải đề cập đến chế độ đãi ngộ.
Bởi vì đây là một yếu tố quan trọng.
mà cũng cần phải có giải pháp khắc phục
Vậy thì theo ông đánh giá gì về vấn đề này ạ?
Để đãi ngộ tốt cho các nhà khoa học ấy.
Thì trước hết là chúng ta phải có nguồn kinh phí.
Rõ ràng tăng kinh phí.
Thì mới có chế độ đãi ngộ tốt được.
Nhưng mà quan trọng hơn nữa là.
Chế độ đánh giá và trả lương.
Tương xứng với.
Những cái năng lực của các nhà khoa học trong trường đại học.
Như vậy thì các trường đại học cần.
Một cái cơ chế tự chủ cao hơn trong công tác cán bộ.
Trong công tác tuyển dụng.
Trong công tác đánh giá.
Và công tác trả lương.
Cũng như là công tác đề bản để phát triển.
Hay là đơn giản là.
Cái việc mà.
Một người không đáp ứng yêu cầu.
Thì đối với luật viên chức hiện nay chúng ta sẽ làm thế nào?
Để khuyến khích thực sự những người có tài năng.
Những quả thành tích tốt.
Có thể cống hiến được với trường.
Nhưng mà bên cạnh đó.
Nếu những người mà không có đạt được yêu cầu như mong muốn.
Thì cũng phải có những cái chế độ.
Để chúng ta có thể.
Có những chế độ mà khuyến khích.
Thực ra tạo động lực để cho những người thực sự có năng lực để phát triển.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quân.
Tiến sĩ từng chia sẻ là.
Khoa học công nghệ là một công việc đặc biệt.
Và nhà nghiên cứu cần phải được hưởng.
Một chế độ ưu đãi đặc thù.
Vậy thì theo tiến sĩ, để khuyến khích được những người làm công tác nghiên cứu khoa học.
Thì những việc chúng ta cần phải làm ngay là gì ạ?
Thực ra những việc cần làm ngay thì.
Trong luật khoa học công nghệ 2013.
Cũng như là trong nghị định 40.
Của chính phủ năm 2000.
Thì cũng đã có quy định cụ thể rồi.
Chúng tôi cũng không dám đòi hỏi.
Là tất cả những người làm khoa học.
Đều phải có một chế độ đãi ngộ thật là tốt.
Hơn hẳn những người làm việc.
Trong những lĩnh vực khác.
Và chính phủ.
Thì cũng đã có hướng dẫn.
Trước mắt chúng ta tập trung ưu đãi ba đối tượng.
Một là các nhà khoa học đầu ngành.
Hai là các nhà khoa học mà được nhà nước.
Giao những nhiệm vụ.
Của quốc gia.
Và thứ ba là những nhà khoa học trẻ mà có tài.
Và trong thông tư liên tịch.
Của Bộ Khoa học Công nghệ với Bộ Nội vụ.
Và Bộ Tài chính.
Thì cũng đã có những cái quy định tương đối cụ thể.
Nhưng mà tôi cũng có cảm giác.
Trong mấy năm vừa rồi gần như là.
Các nhà khoa học cũng chưa được hưởng.
Những cái ưu đãi của nhà nước.
Quy định ở Nghị định 40.
Và như thế thì nó chưa.
Khuyến khích và tạo động lực cho những người làm khoa học.
Còn về lâu dài thì.
Tôi cũng đồng ý với ý kiến của.
Phó giáo sư Hoàng Minh Sơn.
Bên cạnh cái việc là hỗ trợ của nhà nước.
Chúng ta cũng chia sẻ.
Những khó khăn của nhà nước trong cái hệ thống tiền lương.
Thế nhưng mà nên giao quyền tự chủ.
Rất cao cho các viện, các trường.
Đặc biệt là những trường đại học mà.
Có cái năng lực về.
Chuyển giao công nghệ cũng như nghiên cứu khoa học.
Để họ tạo một cái nguồn thu.
Và dùng cái nguồn ấy.
Để có thể hỗ trợ cho.
Giảng viên cho các nhà khoa học ở các trường đại học.
Để làm cái hoạt động nghiên cứu.
Và triển khai.
Cho nó tốt hơn.
Chúng tôi cũng rất hy vọng là những cái vướng mắc này.
Sẽ sớm được tháo gỡ để cho các trường đại học.
như là trường đại học bách khoa hà nội
Có thể hoàn toàn toàn tâm toàn lực trong công tác nghiên cứu khoa học.
Và để cho một ngày không xa.
Có một thứ hạng cao hơn nữa trong bảng xếp hạng.
Các trường đại học tốt nhất trên thế giới.
Và chính điều này chúng tôi nghĩ là sẽ đến từ những vị tiến sĩ.
Và rất tâm huyết với công tác nghiên cứu khoa học của Việt Nam.
Như là hai vị khách mời đến với chương trình hôm nay.
Xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị.
Để hoạt động nghiên cứu khoa học trong trường đại học phát triển như kỳ vọng.
Chắc chắn còn rất nhiều việc phải làm.
Hy vọng với những cơ chế chính sách.
Những giải pháp phù hợp.
Sẽ thúc đẩy hơn nữa sự phát triển của ngành giáo dục nói chung.
Và hoạt động nghiên cứu khoa học trong trường đại học nói riêng.
Để ngày càng có nhiều hơn nữa các trường đại học của Việt Nam.
Lọt vào các bảng xếp hạng quốc tế.
Trí tuệ nhân tạo đang hiện hữu trong mọi lĩnh vực của đời sống.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo đã và đang giúp con người tiết kiệm sức lao động.
Đồng thời nâng cao hiệu quả công việc.
Tại lĩnh vực giáo dục.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo giúp giáo viên và học sinh có những trải nghiệm học tập tốt hơn.
Tại Việt Nam.
Những giải pháp giáo dục trực tuyến.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo cũng đã bắt đầu được triển khai.
Hình thức học tập thông qua các hệ thống trực tuyến.
Được rất nhiều các trường đại học, học viện và trung tâm giáo dục trên thế giới áp dụng.
Hình thức học tập này không chỉ giúp tiết kiệm thời gian.
Xóa bỏ khoảng cách địa lý.
Mà còn phát huy tối đa tinh thần tự giác của mỗi cá nhân.
Bên cạnh đó.
Hệ thống học tập trực tuyến.
Còn có thể cá nhân hóa chương trình học.
Tùy thuộc vào năng lực của từng học sinh.
Bằng cách tổng hợp, phân tích.
Từ đó tìm ra điểm mạnh, lỗ hổng kiến thức của học sinh.
Để đề xuất lộ trình học tập phù hợp.
Với năng lực của mỗi em.
Giúp việc học tập không bị dàn trải.
Để làm được điều này.
Giải pháp đã ứng dụng các công nghệ mới nhất.
Như trí tuệ nhân tạo, phân tích dữ liệu lớn.
Và phương pháp học tập tương thích.
Việc đầu tiên là giúp cho các con học sinh.
Các con có một cái hệ thống học tập.
Hỗ trợ học tập một cách hiệu quả.
Đồng thời thì cũng giúp cho giáo viên.
Và rút ngắn hơn.

và qua hệ thống các thầy cô đã có đánh giá tổng quan
khá là tổng quan về các con
về những kiến thức mà các con đã đạt được và chưa đạt được
từ đó có những giải pháp hỗ trợ học tập cho các con
Hệ thống đào tạo trực tuyến VOEdu.
Do tập đoàn FPT phát triển.
Có thể giúp học sinh tiết kiệm 30.
Thời gian và tăng hiệu quả học tập.
Nhà trường sẽ quản lý toàn diện hoạt động dạy.
và học trong trường.
Nắm bắt chất lượng giáo viên và học sinh.
Kết nối trực tiếp với phụ huynh qua kênh học tập này.
Trí tuệ nhân tạo sẽ là cánh tay đắc lực của người thầy.
Giúp cho các bạn học sinh.
Học một cách hứng thú hơn.
Học một cách hiệu quả hơn.
Tôi kỳ vọng.
học một cách hứng thú hơn

Bình đẳng cho tất cả các bạn học sinh.
Để có một cái người trợ lý học tập.
Và người trợ lý đó sẽ đồng hành cùng các.
Giúp các bạn ấy tiến bộ hàng ngày.
Hiện VOEdu đã có hơn 400 video bài giảng sinh động.
Hơn 100.000 nội dung kiến thức giảng dạy môn toán.
Dành cho học sinh tiểu học.
Thời gian tới, hệ thống sẽ tiếp tục cập nhật.
Nội dung kiến thức các cấp.
Môn toán, tiếng Việt, tiếng Anh, vật lý, hóa học và STEM.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình
Khoa học, công nghệ và cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Quý vị quan tâm xin xem lại chương trình.
Tại địa chỉ nhândântv vn.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.